Hưởng ứng Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phát động phong trào trồng cây tại thôn Thượng Phúc, xã Bắc Hồng, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng đã ghi nhận kết quả 3 năm phát động chương trình trồng mới 1 triệu cây xanh của thành phố Hà Nội.
Để thực hiện tốt mục tiêu trồng cây xanh, Thủ tướng yêu cầu phát động thi đua phong trào Tết trồng cây ngay từ những ngày đầu năm 2019.
Thủ tướng yêu cầu tổ chức tốt công tác bảo vệ rừng, phòng chống chữa cháy rừng, kiểm soát chặt chẽ mục đích sử dụng rừng.
Thực hiện nghiêm chỉ thị số 13 năm 2017 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Thủ tướng mong muốn mỗi gia đình ở thủ đô trồng một cây xanh, cây cảnh, cây hoa để Hà Nội trở thành thành phố văn hóa có bốn mùa hoa nở, luôn sáng, xanh, sạch, tạo dựng nên nét đẹp mới của Hà Thành.